Sự bùng phát và lây lan chưa có hồi kết của đại dịch COVID-19 đã và đang làm trầm trọng thêm xu hướng suy thoái.
cũng như khủng hoảng kinh tế toàn cầu.
Việc vượt qua khó khăn để thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội đã đề ra là rất cần thiết trong năm 2020.
10 tháng qua, nhiều mục tiêu phát triển kinh tế xã hội đã đạt được những kết quả khả quan.
Trong bối cảnh nền kinh tế thế giới đang khủng hoảng, đã tạo đà và góp phần quan trọng bước đầu.
Cho việc hoàn thành các mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trong trạng thái bình thường mới của Việt Nam. Hơn 180.
Tỷ đồng được tung ra để miễn, giãn, giảm thuế, phí, tiền sử dụng đất cho các đối tượng chịu ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Hơn 250.000 tỷ đồng hỗ trợ doanh nghiệp cơ cấu lại lãi vay, khoanh nợ.
Hơn 30 tỷ đô vốn đầu tư công được thúc đẩy giải ngân.
Trong bối cảnh các nền kinh tế đang chững lại do tác động của dịch COVID-19.
Những chính sách của chính phủ về phòng chống dịch cũng như hỗ trợ cho doanh nghiệp và người dân đã giúp nền kinh tế vững vàng vượt qua khó khăn.
Bức tranh kinh tế Việt Nam 2020 đã có những chuyển biến tích cực.